Thượng viện Mỹ do Đảng Cộng hòa dẫn đầu vừa phê duyệt nghị quyết hạn chế quyền lực của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Nhằm thực hiện các hoạt động quân sự nhằm vào Iran khi chưa có sự ủng hộ từ Quốc hội.
Nghị quyết sẽ được chuyển tới Hạ viện Mỹ, nơi thông qua văn bản tương tự như hồi tháng trước.
Tuy nhiên, nhiều khả năng Tổng thống Trump sẽ sử dụng quyền phủ quyết.
Điều này từng xảy ra khi Quốc hội Mỹ tìm cách chấm dứt can dự của nước này vào chiến dịch quân sự do Ả Rập Xê Út tiến hành tại Yemen.